Do ảnh hưởng của bão nên khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía nam huyện đảo Hoàng Sa có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, 11, giật cấp 13, biển động dữ dội.
Từ sáng sớm ngày mai 18 tháng 9, ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, 11, giật cấp 13, biển động dữ dội.
Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, riêng phía Nam Vịnh có nơi cấp 8, giật cấp 10 và biển động mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế cần đề phòng sóng cao từ 3 đến 5 mét, kết hợp với nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 1 mét, gây ngập úng các khu vực đầm phá, vùng trũng cửa sông, ven biển.
Từ sáng đến chiều mai 18 tháng 9, trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng cũng như Quảng Nam có gió mạnh cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Cũng như quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7 và giật cấp 9.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên từ 17 đến 19 tháng 9, trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Từ chiều ngày 17 tháng 9 đến đêm 18 tháng 9, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 400 mm.
Các tỉnh Nam Trung Bộ, Bắc Tây Nguyên có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 cho đến 100 mm một đợt.
Khu vực Đông Băng Bắc Bộ hay các tỉnh Thanh Hóa cũng như Nghệ An có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 linh một trăm năm mươi mm một đợt.
Nguy cơ xuất hiện lũ quét, xa lở đất cũng như ngập úng tại vùng trụng thấp, các khu đô thị.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.